Tin báo, lực lượng cứu hộ cứu nạn tỉnh huy động 4 xe cứu hộ cùng hơn 30 cán bộ chiến sĩ phối hợp cùng lực lượng chức năng thị xã Tân Uyên đã nhanh chóng triển khai công tác tìm kiếm các nạn nhân. Một vụ việc hết sức đau lòng và phẫn nộ. Sau khi chém chết mẹ ruột, hung thủ chạy ra cầu nhảy sông tự vẫn nhưng lực lượng chức năng đã kịp thời cứu vớt. Hiện công an quận Long Biên, Hà Nội đang tiến hành lấy lời khai của đối tượng. Trước đó vào khoảng 6 giờ ngày 17 tháng 5, Công an phường Việt Hưng nhận được tin báo có vụ án mạng xảy ra tại khu vực nhà ở dành cho người thu nhập thấp Sài Đồng, phường Việt Hưng, quận Long Biên, Hà Nội.
Nạn nhân là một phụ nữ 71 tuổi đã tử vong trên sàn nhà, xung quanh có nhiều máu.
Theo lời khai của cháu ngoại nạn nhân thì khoảng 5 giờ sáng cùng ngày, cháu đang ngủ thì thấy bà kêu cứu.
Tỉnh dậy, cháu thấy mẹ đang cầm dao chém bà.
Sau khi gây án, đối tượng đã đi xe máy lên cầu Phù Đồng nhảy xuống sông.
Tuy nhiên, lực lượng chức năng và người dân đã kịp thời cứu vớt.
Một đường dây cá độ bóng đá qua mạng với số tiền cá cược hơn 50 tỷ đồng vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Nam triệt xóa thành công, tạm giữ 11 đối tượng có liên quan.
Công an tỉnh Quảng Nam đã tổ chức 8 tổ công tác đột kích vào các địa điểm tại các địa phương như thành phố Tam Kỳ, huyện Phú Ninh, thị xã Điện Bàn, huyện Đại Lộc thuộc tỉnh Quảng Nam và thành phố Đà Nẵng.
Và đã thực hiện lệnh bắt giữ 10 đối tượng có liên quan.
Qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận Nguyễn Đức Hùng đã lấy một trang mạng cá cược bóng đá để tiến hành cá cược với hạn mức là 2 triệu đô la Mỹ, tức 12 tỷ đồng.
Sau đó giao cho Nguyễn Hoài Trung quản lý và điều hành.
Hàng tuần, Trung tổng hợp tỷ lệ cá cược thắng thua về để báo cho Hùng biết. Từ tháng 1 năm 2018 đến nay, tổng số tiền cá cược trên mạng đã hơn 50 tỷ đồng.
Để thu hút thêm nhiều con bạc, Trung tiến hành lập thêm nhiều tài khoản để cung cấp cho các cấp dưới, cho các đối tượng trên với nhiều hạn mức khác nhau từ 100 đến 200 nghìn đô la Mỹ.
Liên quan đến đường dây này, đối tượng Đặng Ngọc Công chú tỉnh Quảng Nam đã đến đầu thú và thừa nhận hành vi đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá của mình.
Cơ quan công an thu giữ thêm 300 triệu đồng và 4 xe ô tô.
Một xe ô tô vận chuyển trái phép hơn 3,2 tấn gỗ chắc vừa bị Chi cục Hải quan cửa khẩu Tịnh Biên phối hợp cùng bộ đội biên phòng An Giang bắt giữ.
Phát hiện xe ô tô biển kiểm soát Campuchia chạy tuyến Phnom Penh đi thành phố Hồ Chí Minh, thấy có biểu hiện nghi vấn nên lực lượng chức năng tiến hành dừng phương tiện.
Qua kiểm tra, phát hiện trên xe có vận chuyển 3.275 kg gỗ chắc.
Các đối tượng vận chuyển số gỗ này là Lý Thành Nhân, người tỉnh Vĩnh Long, Võ Hoài Thanh, người tỉnh Tiền Giang.
Và một đối tượng người Campuchia.
Hiện đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Tịnh Biên đã lập biên bản tạm giữ người, phương tiện và tang vật để tiếp tục xử lý.
Công an huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An cho biết đang truy tìm hai nghi can gây ra vụ trộm hòm công đức tại chùa Hồng Phúc trên địa bàn.
Theo hình ảnh camera an ninh do nhà chùa cung cấp, hơn 6 giờ ngày 13 tháng 5, hai nam thanh niên đi bộ từ cổng vào chùa.
Sau vài chục giây quan sát, bộ đôi này lập tức khênh chiếc hòm công đức.
Ra khỏi khuôn viên nhà chùa.
Đến chiều cùng ngày, chiếc hòm công đức đã bị cậy phá được phát hiện cách chùa vài trăm mét.
Theo trình báo của nhà chùa thì số tiền bị mất trộm ước tính khoảng 3 triệu đồng.
Công an thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh cho biết vừa vây bắt thành công hai đối tượng chuyên trộm cắp xe máy trên địa bàn thành phố Hạ Long.
Trước đó ngày 14 tháng 5, thấy chiếc xe máy dựng trên vỉa hè trước cổng chợ Cái Giam, phường Bãi Cháy, thành phố Hạ Long.
Phạm Thị Huyền lại gần xe cảnh giới.
Còn Vũ Văn Cường dùng vam bẻ khóa điện rồi nổ máy bỏ chạy thì bị người dân và lực lượng công an vây bắt.
Tại cơ quan điều tra, hai đối tượng khai nhận trước đó đã từng gây ra 6 vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn thành phố Hạ Long.
Được biết, Cường và Huyền đều nghiện ma túy lâu năm, đã có hai tiền án về tội mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy và trộm cắp tài sản.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi tin nhanh của chúng tôi. Xin kính chào tạm biệt.